Quá trình điều tra truy xét, đội cảnh sát hình sự công an quận Cầu Giấy và công an phường Mai Dịch.
Đã xác định đối tượng gây ra vụ trộm cắp tài sản trên là Chu Văn An.
Vào khoảng 12 h ngày 2 tháng 3, tổ công tác của hai đơn vị bắt giữ đối tượng.
Khi đang lẩn trốn tại một quán game trên địa bàn quận.
Đáng chú ý, Chu Văn An đã có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Trước đó vào ngày 23 tháng 1, Công an huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội đã tạm giữ hình sự nhóm đối tượng.
Gây ra các vụ cậy phá hòm công đức, trộm cắp tiền gồm.
Nguyễn Mạnh Quỳnh sinh năm 2008 ở xã Minh Quang, huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội.
Hà Kim Tuyến sinh năm 2007 và Nguyễn Duy Quân sinh năm 2009.
Cùng chú tại xã Đồng Trung, huyện Thanh Thủy, tỉnh Phú Thọ.
Trước đó vào ngày 8 tháng 1, những đối tượng này đã cậy phá 9 hòm công đức.
Tại một di tích trên địa bàn xã Minh Quang, lấy mất khoảng 8 triệu đồng.
Ngày 13 tháng 1, công an huyện Ba Vì đã tóm gọn các đối tượng.
Khi đang chơi bia tại một khu vực phường Tây Tựu, quận Bắc Từ Liêm.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận do không có việc làm ổn định.
Và hết tiền tiêu xài, nghiện bia nên Nguyễn Mạnh Quỳnh đã rủ Hà Kim Tuyến.
Và Nguyễn Duy Quân đi từ khu vực phường Tây Tựu, quận Bắc Từ Liêm.
Đến các đền chùa thuộc địa phận huyện Ba Vì để cậy hòm công đức trộm cắp tiền.
Ngày 28 tháng 2, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Đà Nẵng.
Đã tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Kim Huy, biệt danh là Bi Đầu Gà, 48 tuổi.
Ngụ tại phường Thạc Gián, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Theo hồ sơ, Huy là đối tượng cộng cán với đủ loại tiền án tiền sự như trộm cắp tài sản.
Cố ý gây thương tích, tàng trữ trái phép chất ma túy với tổng cộng gần 25 năm tù.
Bản án mới nhất của Bi Đầu Gà là 9 năm tù từ năm 2014 về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Huy ra tù vào cuối năm 2023, dù không có việc làm nhưng bất minh về kinh tế.
Tiêu tiền hoang phí, quan hệ phức tạp với đối tượng có tiền án tiền sự.
Có dấu hiệu liên quan đến ma túy.
Thời gian gần đây, trinh sát công an phát hiện Bi Đầu Gà có biểu hiện tái xuất mua bán ma túy.
Nên lập chuyên án theo dõi.
Đặc biệt, Bi Đầu Gà có cách thức độc lạ để cắt đuôi lực lượng trinh sát.
Theo đó, mỗi lần ra đường, đối tượng không bao giờ dừng đèn đỏ.
Đồng thời thường xuyên điều khiển xe máy chạy ngược chiều với mục đích nhận diện người theo dõi.
Qua thời gian củng cố chứng cứ, vào chiều ngày 6 tháng 2.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Đà Nẵng đã bắt quả tang Nguyễn Kim Huy.
Tại bến xe trung tâm thành phố Đà Nẵng khi đang nhận gói hàng 50 gram ma túy dạng đá.
Huy khai nhận vừa đặt mua số ma túy trên của người không rõ nhân thân.
lai lịch với giá 15,5 triệu đồng mang về bán lại kiếm lời.
Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục mở rộng đấu tranh. Thời gian vừa qua, trên mạng xã hội lan truyền một đoạn clip ghi lại hình ảnh một người điều khiển xe ô tô Mazda màu trắng dừng xe giữa đường chặn đầu xe buýt tại đường Hoàng Quốc Việt, thành phố Hà Nội. Sau đó thanh niên trong đoạn clip cầm một vật giống dao quắm đe dọa mọi người trên xe buýt rồi chém nhiều nhát vào lốp và thân xe. Sau đó nam thanh niên lên xe bỏ đi. Sự việc được cho là xảy ra vào những ngày sát Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024. Clip trên sau khi được đăng tải đã thu hút sự quan tâm của cộng đồng mạng.
Đa số các ý kiến đều cho rằng hành động của chủ xe Mazda là vô cùng manh động.
Gây nguy hiểm cho người khác và coi thường pháp luật.
Ngay khi tiếp nhận thông tin, công an đã khẩn trương vào cuộc điều tra làm rõ.
Ngày 28 tháng 2, Công an tp Hà Nội cho biết liên quan đến vụ việc đối tượng dùng dao đe dọa tài xế.
Rồi chém vào xe buýt làm hư hỏng tài sản xảy ra trên đường Hoàng Quốc Việt.
Đoạn trước cổng trường Đại học Điện lực.
Công an quận Bắc Từ Liêm đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 2 tháng đối với Nguyễn Lê Tuấn Đức, sinh năm 1991.
Trú tại huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội để điều tra về hành vi hủy hoại tài sản.
Theo điều 178 Bộ luật Hình sự.
Quá trình điều tra, công an xác định nam thanh niên điều khiển xe Mazda là Nguyễn Lê Tuấn Đức.
Cơ quan công an đã triệu tập Đức đến làm việc nhưng người này đã bỏ trốn khỏi nơi cư trú.
Công an quận Bắc Từ Liêm đã vận động gia đình đưa Đức đến trụ sở cơ quan công an làm việc theo đúng quy định.
Tại cơ quan công an, Đức khai do trong quá trình di chuyển trên đường đã xảy ra va chạm với xe buýt.
Khi đến điểm trung chuyển trước cổng trường Đại học Điện lực, Đức điều khiển xe ô tô của mình phóng qua rồi dừng lại trước đầu xe buýt.
Tiếp đó Đức cầm hai con dao dạng dao quắm đi tới đầu xe buýt chửi bới, đe dọa.
Rồi chém vào kính chắn gió phía trước và lốp xe phía trước bên trái của xe buýt làm hư hỏng tài sản.
Cơ quan chức năng xác định tài sản bị hủy hoại trị giá 18 triệu đồng.
Căn cứ vào hành vi của Nguyễn Lê Tuấn Đức, Công an quận Bắc Từ Liêm đã ra lệnh tạm giữ hình sự.
Củng cố hồ sơ về hành vi hủy hoại tài sản.